Nhà Trắng mới đây cho biết Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã thông báo thành lập lực lượng đặc nhiệm.
Nhằm giảm sự phụ thuộc của châu Âu vào khí đốt của Nga.
Đài Sputnik của Nga dẫn tuyên bố của Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ làm việc với các đối tác quốc tế.
Và cố gắng đảm bảo cung cấp bổ sung ít nhất 15 tỷ mét khối khí thiên nhiên hóa lỏng.
Cho thị trường EU vào năm 2022. Dự kiến nguồn cung này sẽ tăng lên trong tương lai.
Hiện khí đốt từ Nga đã chiếm khoảng 40% tổng lượng tiêu thụ ở châu Âu.
Châu Âu cũng nhập khẩu từ Nga hơn 1/4 lượng dầu thô mà nước này tiêu thụ.
Và cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Bỉ đã bình luận về các kế hoạch của EU.
Nhằm giảm tác động của giá năng lượng cao đối với người tiêu dùng.
Ông cho rằng EU cần can thiệp vào thị trường này để giảm giá nhiên liệu.